Công an thành phố Đà Lạt phối hợp với một số ngành chức năng của thành phố Đà Lạt đã tiến hành khám nghiệm hiện trường vụ phá rừng phòng hộ.
Xảy ra tại tiểu khu 159, lâm phần do công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Thành quản lý, thuộc địa bàn phường 5, thành phố Đà Lạt để xử lý theo luật định.
Sáng nay, lực lượng chức năng thành phố Đà Lạt đã bắt quả tang ba đối tượng gồm Nguyễn Đức Hiếu, Nguyễn Văn Tuyển và Nguyễn Văn Ngọc.
Cùng chú tại tỉnh Lâm Đồng đang phá rừng phòng hộ tại khu vực tiểu khu 159, đoạn qua giữa đèo Tà Nung, thành phố Đà Lạt.
Theo ghi nhận, nhiều cây gỗ tạp thuộc rừng lá rộng có đường kính gấp từ 10 cm đến 50 cm vừa bị cưa hạ.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt mở rộng điều tra để xử lý nghiêm theo luật định.